Phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố.
Theo đó, thí sinh sẽ phải làm 4 bài thi trắc nghiệm trên tổng số 5 môn, trừ môn ngữ văn.
Các trung tâm luyện thi sau 2 năm vắng vẻ đìu hiu thì nay lại có thêm động lực mới.
Để tổ chức nhiều khóa luyện thi theo phương pháp trắc nghiệm.
Và học sinh bắt đầu hành trình luyện thi cấp tốc.
Đây là kế hoạch ôn tập, luyện thi dành cho phương án thi và tuyển sinh năm 2000.
Của một trung tâm luyện thi ở Hà Nội.
Toán và những môn học mới, khoa học tự nhiên, khoa học xã hội.
Đều được lên chương trình học tập theo hướng tập trung rèn luyện kỹ năng, làm bài thi trắc nghiệm.
Khoanh vùng kiến thức lớp 12, bỏ qua một số kiến thức khó.
Học trung tâm thì sẽ làm bài được nhanh hơn, biết nhiều thủ thuật hơn.
Học trên lớp thì chỉ học được cơ bản thôi, còn nâng cao thì phải ra ngoài học thì mới được điểm 8, điểm 9.
Nắm bắt được tâm lý đó của học sinh.
Các lò luyện đã nhanh chóng thay đổi phương pháp, bắt kịp xu hướng.
Mẹo bấm máy tính Casio, phương pháp ước lượng, loại trừ để chọn đáp án đúng nhanh nhất.
Mỗi trung tâm sẽ có cách riêng để thu hút học sinh đến với mình.
Đơn giản là chỉ muốn nâng cao được kỹ năng của mình, biết thêm được nhiều kỹ năng nữa.
Thì các em có thể đến được những cái lớp luyện thi để các em trau dồi thêm kiến thức.
Cũng như là biết thêm cho mình những cái kỹ năng mới mà các em chưa được học ở trường.
Ví dụ như là kỹ năng bấm máy thì rõ ràng trong sách giáo khoa nó đang chưa có cái đấy.
Thì nhiều người đã khai thác được cái chức năng trong máy tính.
Một bài toán A chẳng hạn, có một bài toán như này thì máy tính có những chức năng như này.
Thì tôi phải xem là bài toán này có thể áp dụng được chức năng nào trong máy tính.
Chức năng A, chức năng B, chức năng C thì các em học sinh lại chưa biết cái điều đấy sâu.
Thì lúc đấy là cần sự hỗ trợ của giáo viên chẳng hạn như thế, để các em có thể nâng cao được cái tốc độ bài làm của các em hơn.
Thi gì học nấy, thi trắc nghiệm.
Các thí sinh đua nhau đi.
Tìm những lò luyện trắc nghiệm.
Thầy nào, lò nào có nhiều chiêu, nhiều mẹo, học sinh sẽ chuyển tay nhau.
Khi mà em theo học trung tâm này thì em đã được học những cái phương pháp ở máy tính khá là hiệu quả.
Và ở trên trường thì hầu như là không có thầy cô nào dạy những phương pháp đấy.
Việc bố trí thời gian đi học thêm nó đã gần như là choán hết cái quỹ thời gian của em rồi ạ.
Nên là kiểu gần như là cái thời gian mà để mình tự học ở nhà nó rất là gấp gáp.
Một tuần thì em đi học thêm tất cả các ngày trong tuần.
Gần như là không có buổi nào trống.
Trước những thay đổi quan trọng trong hình thức thi của năm 2015.
Nhiều giáo viên đã có dự đoán chỉ trong vòng một vài tháng nữa.
Các lò luyện thi lại nở rộ như vài năm trước đây.